Áp dụng quy trình sản xuất cà phê sạch, thay đổi nhận thức về giá trị cà phê đích thực và chuyển đổi thói quen thưởng thức cà phê nguyên bản của người tiêu dùng là mục tiêu hướng đến của một số doanh nghiệp trẻ sản xuất, chế biến và kinh doanh cà phê ở thủ phủ cà phê Buôn Ma Thuột.
Từ nhiều năm qua, quán cà phê AZ Gian nằm ở góc ngã tư Trần Phú, Nguyễn Đức Cảnh, thành phố Buôn Mê Thuột, tỉnh Đắk Lắk là điểm đến yêu thích của những người yêu cà phê và muốn thưởng thức cà phê nguyên bản.
Yếu tố nguyên bản được đặt ra đó là quy trình sản xuất cà phê sạch, khép kín, sử dụng phân bón hữu cơ thay cho phân và thuốc hóa học. Tuyển chọn 100% hạt cà phê chín, rang xay không tẩm ướp và pha chế, phục vụ khách hàng tại chỗ.
Asanzo muốn làm điều ngược lại, nên Asanzo muốn tham gia vào từng cái khâu của từng cái quá trình, là từ trồng cây giống cho đến chăm sóc cây, cho đến thu hoạch, cho đến chế biến nguyên liệu.
Và rang xay đóng gói thành phẩm.
Thì Asanzo muốn mang lại một cái sản phẩm cà phê chất lượng, muốn nâng tầm cái giá trị thương hiệu của cà phê Việt Nam nói chung và cà phê Buôn Ma Thuột nói riêng.
Để tìm về nguyên bản và thay đổi khái niệm về cà phê nguyên chất, anh Tùng và các cộng sự đã dành nhiều tâm huyết, thời gian và tài chính đầu tư trang trại trồng các loại cà phê đặc hữu của vùng Tây Nguyên là cà phê Arabica hay còn gọi là cà phê chè.
Và cà phê Robusta.
Hay còn gọi là cà phê vối theo quy trình khép kín, sản xuất máy và chuyển giao công nghệ rang xay, pha chế cà phê cho các cơ sở kinh doanh nhằm đưa đến cho người tiêu dùng sản phẩm cà phê nguyên bản.
Việt Nam tự hào là nước xuất khẩu số 1 về cà phê Robusta, nhưng chỉ là xuất thô hạt nhân cà phê. Vì thế giá trị thương phẩm không cao và không nhiều nước biết đến cà phê Việt Nam.
Vì thế, thay đổi quy trình sản xuất cà phê sạch, tái canh cây cà phê cho chất lượng cao.
Đẩy mạnh xuất khẩu cà phê sau chế biến, đặc biệt là thay đổi nhận thức và khái niệm về cà phê sạch bằng việc thưởng thức cà phê nguyên bản đang là xu thế phát triển tất yếu của các doanh nghiệp cà phê Việt Nam khi muốn chiếm lĩnh thị trường trong và ngoài nước.